Quý vị đang theo dõi những tin tức mới nhất trên kênh Sức khỏe đời sống.
Thưa quý vị, liên quan đến vụ làm nhục nữ sinh trộm váy tại Thanh Hóa đang gây chấn động dư luận.
Theo thông tin mới nhất, nữ chủ shop đã bị khởi tố vì làm nhục nữ sinh.
Chồng cô này bị bắt giam vì cưỡng đoạt tài sản của bị hại.
Quay lại với cô gái trộm váy, mặc dù hành động trộm cắp là đáng bị lên án.
Nhưng hãy cùng tìm hiểu về hoàn cảnh đáng thương của nữ sinh trộm váy để có góc nhìn đa chiều hơn về vụ việc này.
Tối ngày 3 tháng 12, loạt diễn đàn chia sẻ chóng mặt vụ việc nữ sinh khoảng 15 đến 16 tuổi.
Trộm váy trị giá 160.000 đồng trên địa bàn tỉnh Thanh Hóa.
Thay vì giao nộp cho cơ quan chức năng, chủ cửa hàng gây phẫn nộ khi tự ý tra khảo.
Quay video làm nhục bằng những lời lẽ khó nghe.
Dưới sự hỗ trợ của bảo vệ và nhân viên cửa hàng, nhóm người tiếp tục tác động vật lý.
Dùng kéo cắt tóc, dây áo ngực nạn nhân, ép buộc phải cởi nón bảo hiểm để quay cận mặt.
Trong clip, nữ sinh hiện rõ sự sợ hãi khi liên tục òa khóc, van xin tha thứ cũng như hứa bồi thường thiệt hại.
Tuy nhiên, điều làm dư luận bức xúc hơn cả là phía cửa hàng đưa ra thỏa thuận.
Trong vòng 3 ngày, nữ sinh trên phải giao nộp đủ số tiền 15 triệu.
Nếu không sẽ tung clip lên mạng xã hội rồi báo công an.
Kèm với đó là hàng loạt tin nhắn hăm dọa mang tính chất bạo lực.
Sau khi đoạn clip xuất hiện trên mạng xã hội, cơ quan chức năng tỉnh Thanh Hóa, thành phố Thanh Hóa.
Đã nhanh chóng vào cuộc và xác định shop quần áo này là shop Mai Hường.
Trên đường Lê Hoàng, phường Lam Sơn, thành phố Thanh Hóa.
Rạng sáng ngày 4 tháng 12, Công an thành phố Thanh Hóa và các cơ quan liên quan.
Đã hoàn tất công tác khám xét khẩn cấp shop quần áo Mai Hường.
Trên đường Lê Hoàng, phường Lam Sơn, thành phố Thanh Hóa.
Để làm rõ vụ việc nữ sinh bị hành hung, quay clip tung lên mạng xã hội.
Trong khi chờ đợi điều tra chính thức từ cơ quan chức năng, mới đây một tài khoản Facebook tên HT.
Tự nhận là mạnh thường quân đã chia sẻ hoàn cảnh đáng thương của nữ sinh trộm váy.
Để dư luận có góc nhìn đa chiều hơn.
Được biết, bố của bé mất sớm vì tai nạn giao thông, bỏ lại vợ nuôi bốn người con.
Kèm theo đó là người bà bị mù nên vô cùng túng quẫn.
Vì không đủ tiền bồi thường nên bố mẹ con phải chạy vạ khắp nơi để vay 5 triệu.
Thế nhưng chủ shop thời trang vẫn một mực đòi 15 triệu mới chấp nhận bỏ qua.
Mạnh Thường Quân chia sẻ, câu chuyện trên không nhằm mục đích cổ suý cho hành động trộm cắp.
Tuy nhiên, một đứa trẻ chưa đủ nhận thức lại lớn lên trong hoàn cảnh thiếu tình thương.
Cần được giáo dục bằng cách có nhân đạo hơn.
Thay vì làm nhục từ thể chất đến tinh thần người khác.
Chủ cửa hàng có thể nhờ cơ quan chức năng và nhà trường can thiệp.
Chỉ vì sự nóng tính của bản thân mà dẫn đến nhiều hệ lụy nghiêm trọng.
Thậm chí đối mặt với dấu hiệu vi phạm pháp luật.
Kính thưa cộng đồng mạng, thật sự việc này không phải của em.
Nhưng làm con người em quá bức xúc.
Bé hôm nay trên shop Mai Hường là trước kia em và một anh trai gôn gôn.
Có kêu gọi giúp đỡ hoàn cảnh nhà bé vì quá khó khăn.
Bố chẳng may tai nạn mất sớm, mẹ nuôi bốn chị em còn thêm người bà bị mù.
Người ta thương con bé còn không hết mà nỡ 160.000 lấy tình con người.
Em vẫn chưa xác minh được là chuyện ép tống tiền có thật hay không.
Nhưng em đã nghe mẹ bé nói là ép trả 10 triệu.
Nhưng nhà nghèo không có tiền nên mang lên có 5 triệu.
Nhưng chủ shop không lấy, ép nếu sau một ngày không mang đủ 10 triệu.
Thì phải ký giấy đóng 30 triệu, Mạnh Thường Quân nói.
Cho đến rạng sáng ngày 4 tháng 12.
Công an thành phố Thanh Hóa vẫn tiến hành khám xét.
Tại hiện trường, có hàng chục người mặc sắc phục công an khám xét.
Đồng thời tiến hành thu giữ hàng hóa bên trong shop.
Trước cửa shop, ô tô tải đang chờ sẵn để bốc hàng lên xe.
Rất nhiều người dân hiếu kỳ, bức xúc trước hành xử của chủ shop đứng xem bên ngoài.
Đến khoảng 2 giờ ngày 4 tháng 12.
Công an thành phố Thanh Hóa khám xét xong cửa hàng thời trang Mai Hường.
Toàn bộ quần áo, giày dép trong cửa hàng Mai Hường được lực lượng công an kiểm đếm.
Niêm phong đưa lên xe tải chở về trụ sở để phục vụ công tác điều tra.
Làm rõ nguồn gốc xuất xứ.
Và một điều khiến mọi người quan tâm là với những hành vi như thế.
Chủ shop thời trang sẽ đối diện với mức án phạt nào của pháp luật?
Theo luật sư Đặng Văn Cường, trưởng văn phòng luật sư chính pháp.
Đoàn luật sư thành phố Hà Nội, với những diễn biến như trong clip.
Cơ quan điều tra cần vào cuộc xác minh làm rõ sự việc.
Và có thể sẽ khởi tố vụ án hình sự về tội làm nhục người khác.
theo quy định tại điều 155 Bộ luật Hình sự năm 2015.
Để xử lý đối với những người đã xúc phạm nghiêm trọng đến danh dự nhân phẩm người khác.
Theo luật sư, người nào phát hiện ra người khác trộm cắp tài sản của mình.
Thì chỉ được phép bắt giữ, trình báo sự việc cho cơ quan chức năng để xử lý.
Không được phép tự xử như vậy.
Tối ngày 3 tháng 12, nhiều diễn đàn chia sẻ thông tin vụ bắt trộm đi vào lòng đất.
Của một shop thời trang trên địa bàn tỉnh Thanh Hóa.
Được biết, sau khi phát hiện bé gái lấy trộm chiếc váy trị giá 160.000 đồng.
Chủ cửa hàng cùng một số bảo vệ nhân viên trong quầy đã tiến hành tra khảo một cách dã man.
Luật sư Đặng Văn Cường, trưởng văn phòng luật sư chính pháp, đoàn luật sư thành phố Hà Nội cho rằng.
Với diễn biến sự việc qua clip như vậy thì cơ quan điều tra cần vào cuộc xác minh làm rõ sự việc.
Và có thể sẽ khởi tố vụ án hình sự về tội làm nhục người khác.
Theo quy định tại Điều 155 Bộ luật Hình sự năm 2015.
Để xử lý đối với những người đã xúc phạm nghiêm trọng đến danh dự nhân phẩm của cô gái trong clip.
Luật sư cho rằng việc cắt tóc, cắt áo ngực, quay clip đăng lên mạng xã hội với những lời lẽ nhục mạ.
Chính là hành vi làm nhục người khác khiến dư luận xã hội bức xúc, phẫn nộ.
Không thể lấy một cái sai để giải quyết một cái sai.
Pháp luật không cho phép sử dụng hành vi vi phạm pháp luật để giải quyết đối với một hành vi vi phạm pháp luật.
Pháp luật bảo vệ tài sản của công dân nhưng cũng bảo vệ danh dự nhân phẩm của con người.
Bởi vậy, nếu hành vi của cô gái là trộm cắp tài sản thì với số tiền dưới 2 triệu đồng.
Thì cô gái này sẽ bị xử phạt hành chính chứ chưa đến mức bị truy cứu trách nhiệm hình sự.
Pháp luật nghiêm cấm hành vi xúc phạm danh dự nhân phẩm của người vi phạm hành chính.
Mặc cho nạn nhân van xin tha thứ, khóc lóc, nhiều người xung quanh vẫn liên tục mắng chửi bằng những lời lẽ khá gay gắt.
Vì không giữ được bình tĩnh, nạn nhân không phối hợp lộ mặt để quay video.
Cô chủ quán đã tiếp tục kéo lê nữ sinh trên sàn nhà và tác động vật lý.
Chưa dừng lại ở đó, một số đoạn tin nhắn chụp màn hình còn cho thấy shop HM trên đã đưa ra thỏa thuận.
Buộc bé gái phải bồi thường thiệt hại số tiền 30 triệu đồng trong vòng 3 ngày.
Kèm theo đó là loạt động thái hăm dọa sẽ tung sự việc lên mạng xã hội báo công an.
Sau khi xem đoạn clip trên, thay vì đồng cảm, ai nấy đều bày tỏ phẫn nộ trước hành động của chủ shop thời trang.
Ở trường hợp này, bé gái là người sai.
Tuy nhiên, việc bà chủ tự ý quay video, ép cung rồi buộc bồi thường giá trị một cách siêu thực như vậy.
Được xem như là một dạng tống tiền, xúc phạm nhân phẩm người khác.
Chưa biết là số tiền 160.000 đồng đã đi về đâu, nhưng hiện tại shop thời trang này đã mất uy tín trầm trọng.
Về cách ứng xử thiếu văn minh, hàng ngàn bình luận gạch đá đã bắt đầu tấn công vào Facebook, fanpage của cửa hàng.
Nhiều cư dân mạng còn kêu gọi tẩy chay khỏi địa phương.
Lộ ảnh lên phường của chủ shop cắt áo lót cô gái trộm váy 160.000 đồng.
Bên cạnh đó, mới đây một tài khoản Facebook đã đăng tải hình ảnh.
Người phụ nữ được cho là chủ shop thời trang MH được mời lên trụ sở công an làm việc.
Dưới bài đăng này, nhiều giang cư mận đã để lại bình luận bày tỏ sự hả hê.
Nhiều người còn giật mình khi được chiêm ngưỡng gương mặt mộc không chỉnh sửa của chủ.
Một vài ý kiến mong muốn lực lượng chức năng vào cuộc xử lý chủ shop.
Và người bảo vệ thật nặng, lấy lại công bằng cho nạn nhân.
Cũng trong tối mùng 3 tháng 12, một đoạn tin nhắn được cho là của cô gái bị chủ shop đánh chửi.
Gửi đến người đã lên tiếng bênh vực mình.
Cũng đã được chia sẻ gây xôn xao.
Theo đó, cô gái gửi lời cảm ơn vì đã có người lên tiếng giúp mình.
Đồng thời cô gái cho biết bản thân cũng đã nhận lỗi lầm và thể hiện mong muốn được sửa sai.
Hiện tại, đoạn clip nữ chủ shop hành hung dã man thiếu nữ hiện vẫn đang được chia sẻ nhiều.
Trên các diễn đàn và nhận về nhiều bình luận phẫn nộ.
Liên quan đến sự việc này, trao đổi với báo chí, một lãnh đạo công an phường Lam Sơn.
Thành phố Thanh Hóa cho biết.
Sau khi có thông tin trên xuất hiện trên mạng xã hội.
Công an phường Lam Sơn đã báo cáo lên công an thành phố Thanh Hóa.
Hiện đội hình sự công an thành phố Thanh Hóa đã thụ lý và xác minh, làm rõ vụ việc trong clip trên.
Được biết vào đêm qua, lực lượng công an đã vào cuộc khám xét cửa hàng bán quần áo nơi xảy ra sự việc.
Chắc hẳn sau khi xem đoạn video, không ai có thể bình tĩnh trước những hành vi của chủ cửa hàng quần áo này.
Từ nạn nhân của một vụ trộm, thay vì hòa giải hoặc xử lý theo quy định của pháp luật.
Chủ cửa hàng quần áo này đã biến vụ việc thành một.
Cơ hội để tống tiền, xúc phạm người khác.
Bạn có suy nghĩ gì về hành động này? Hãy cùng bình luận bên dưới video nhé!
Những thông tin tiếp theo sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật. Xin chào và hẹn gặp lại.